Thưa quý vị, là một đơn vị mới thành lập, không quản ngại nắng mưa, các chiến sĩ của đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh.
Luôn nỗ lực trong công tác huấn luyện và xây dựng lực lượng.
Và để có thể cảm nhận phần nào những khó khăn vất vả ấy thì mời quý vị hãy cùng tôi khám phá trong hành trình ngay sau đây.
Có bao giờ quý vị thắc mắc rằng một buổi huấn luyện của lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh sẽ như thế nào?
Trong buổi sáng ngày hôm nay, tôi sẽ đem đến cho quý vị câu trả lời.
Nhưng trước tiên chúng ta sẽ phải thay đổi một chút đã.
Quý vị khán giả thân mến, chỉ với một chút thay đổi thôi, trong bộ đồ của cảnh sát cơ động, tôi đã sẵn sàng để bước vào buổi huấn luyện ngày hôm nay.
Với vai trò là một chiến sĩ cảnh sát cơ động kỵ binh.
Buổi huấn luyện này sẽ có gì đặc biệt? Xin mời quý vị hãy cùng theo chân tôi nhé. Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh hiện tại đang sử dụng là 71 ngựa huấn luyện và 34 ngựa sinh sản, cùng với số ngựa mới sinh khoảng hơn 20 con. Tổng như vậy là hơn 100 con ngựa. Chức năng nhiệm vụ là
Quản lý, huấn luyện, tham gia các nhiệm vụ như là trực tiếp đấu tranh phòng chống tội phạm.
quý vị khán giả thân mến chỉ với một chút thay đổi thôi trong bộ điểm báo